Nhờ làm tốt công tác tuyên truyền vận động nhân dân chung sức xây dựng nông thôn mới.
Xã Cát Văn, huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An nhận được sự đồng tình ủng hộ của đông đảo người dân.
Nhiều hộ tình nguyện hiến đất, tháo dỡ các tài sản trên đất và ủng hộ kinh phí mở rộng các tuyến đường ngõ xóm, đường trục chính.
Xã Cát Văn có quốc lộ 46C đi qua, nhưng khó khăn hiện nay là các tuyến đường liên thôn chưa đạt tiêu chí nông thôn mới.
Xã đã vận động nhân dân tự nguyện hiến đất, tài sản trên đất làm đường, thực hiện thành công mục tiêu về đích xây dựng nông thôn mới.
Đến nay, người dân xã đã tự nguyện đóng góp 7,2 tỷ đồng và hiến đất, tài sản trên đất để làm đường và giao thông nội đồng.

đến nay người dân xã đã tự nguyện đóng góp bảy hai tỷ đồng và hiến đất tài sản trên đất để làm đường và giao thông nội đồng
Tiêu biểu trong cuộc vận động của xã là xóm 12, người dân đóng góp xây dựng bằng máy móc, phương tiện, kỹ thuật làm đường với giá trị hơn 6 tỷ đồng.